Tại Sơn La, hội đồng xét xử đã chính thức tuyên án 17 bị cáo vụ án sai phạm đền bù thủy điện Sơn La.
Cụ thể, hội đồng xét xử đã tuyên án các bị cáo Trương Tuấn Dũng, Phan Tiến Diện, Phan Đức Chính, Phan Xuân Khoa, Tòng Văn Thành, Trần Mạnh Trì, Ngô Xuân Văn, Lê Quang Duy, Nguyễn Văn Thanh, Đèo Văn Ban, Mai Văn Quang, Bùi Văn Tân, Vũ Hồng Giang.
Phạm tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo Triệu Ngọc Hoan, Sòi Ngọc Hùng, Đỗ Tiến Đồng, Cà Văn Tỉnh phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo phải nhận các hình phạt thấp nhất là 30 tháng tù và cao nhất là 6 năm 6 tháng tù.
Riêng bị cáo Đèo Văn Ban phải bồi thường cho nhà nước số tiền trên 1 tỷ 179 triệu đồng và hoàn trả cho nhà nước số tiền 64 triệu 799 nghìn đồng.
Các bị cáo có 15 ngày kháng cáo kể từ ngày tuyên án.